Liên quan tới tình hình dịch Covid-19 tại Hà Nội những ngày vừa qua.
Thành phố liên tục ghi nhận số ca mắc mới tăng kỷ lục và dẫn đầu cả nước.
Hiện nay thành phố đã có 10 quận huyện ở vùng cam nguy cơ cao.
Thành phố yêu cầu những nợ cấp độ dịch 3 này cho học sinh lớp 9 và lớp 12 dừng đến trường.
Và chuyển sang học trực tuyến.
Ngày 3 tháng 1 vừa qua, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội đã gửi thông báo yêu cầu.
Các trường tổ chức dạy học linh hoạt, thích ứng với cấp độ dịch COVID-19 trên địa bàn.
Những nơi dịch ở cấp độ 3 vùng cam cho học sinh lớp 9 và 12 dừng đến trường.
Chuyển sang học trực tuyến.
Nếu chuyển về cấp độ 2, học sinh khu vực đó được ở lại trường.
Theo phân cấp độ dịch mới, thành phố Hồ Chí Minh vẫn thuộc cấp độ 2.
Tuy nhiên, Hà Nội đang có 10 quận huyện thị xã ở cấp độ 3.
Địa phương ở cấp độ 2 và hai huyện Phú Xuyên, Phúc Thọ ở cấp độ 1 tức vùng xanh.
Các địa phương có dịch ở cấp độ 3 gồm các quận Ba Đình, Hai Bà Trưng, Hoàn Kiếm, Hoàng Mai.
Long Biên, Nam Từ Liêm, Tây Hồ, Thanh Xuân và hai huyện Thanh Trì, Gia Lâm.
Bên cạnh cho học sinh dừng học trực tiếp, các địa phương này đã phải áp dụng.
Các biện pháp hành chính tương ứng với cấp độ dịch như dùng nhiều hoạt động không thiết yếu.
Như văn hóa, thể thao, giải trí, các nhà hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống.
Giải khát chỉ được phép bán hàng mang về, đóng cửa trước 21 giờ.
Hoạt động kinh doanh tại các chợ cóc, chợ tạm bị cấm.